Các chính sách này đã tạo điều kiện cho người nghèo và các đối tượng chính sách khác tiếp cận nguồn vốn tín dụng ưu đãi của nhà nước để cải thiện và từng bước nâng cao điều kiện sống, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ toàn diện ở các vùng nghèo, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Chính sách tín dụng ưu đãi cho hộ nghèo để đầu tư phát triển sản xuất là một cấu phần quan trọng trong chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững của Việt Nam.

Để nguồn vốn vay được kịp thời đến với các hộ dân có nhu cầu chính đáng và nguồn vốn được quản lý một cách chặt chẽ và hiệu quả hơn, Ngân hàng Chính sách Xã hội đã thực hiện cho vay thông qua các tổ chức chính trị xã hội cơ sở.
Chỉ tính riêng Hội Phụ nữ xã Nghĩa Hưng hiện đang quản lý hơn 8 tỷ đồng nguồn vốn ủy thác với 285 thành viên vay vốn.
Nguồn vốn từ Ngân hàng Chính sách Xã hội đã góp phần đẩy mạnh công tác xóa đói giảm nghèo của xã Nghĩa Hưng một cách rõ rệt.
Hội phụ nữ chúng tôi hiện nay được nhận ủy thác từ Ngân hàng Chính sách Xã hội là thông qua 4 tổ vay vốn và quản lý 8 tỷ 600 triệu đồng cho 285 thành viên vay vốn.
Nhờ được vay cái nguồn vốn của ngân hàng chính sách tín dụng thì bà con nhân dân đã có cái nguồn vốn để đầu tư, để phát triển kinh tế.
Ví dụ như các cái mô hình về vườn đồi, về chăn nuôi.
Rồi là từ cái nguồn vốn vay nước sạch vệ sinh môi trường thì bà con đã cải thiện được cái.
Các cái công trình nước sạch cũng như là giải quyết được cái vấn đề môi trường ở trên địa bàn.
Hiện nay về cái nguồn vốn dư nợ trên địa bàn xã đối với ngân hàng chính sách là trên 17 tỷ đồng.
Thế và tất cả các hộ được tiếp cận các nguồn vốn này thì đều sử dụng rất là tốt và có mục đích.
Ví dụ như trong là cái phát triển sản xuất như trồng nấm hoặc chăn nuôi hoặc là trong cái nguồn vốn nước sạch.
Đều là sử dụng đúng mục đích và đạt hiệu quả rất cao.
Thực sự tác động rất là mạnh, rất lớn đến đời sống của bà con nhân dân trên địa bàn.
Nhất là cái việc xóa đói giảm nghèo, trong đó cái thoát nghèo bền vững.
Nhưng Nghĩa Hưng tôi mỗi năm giảm từ 1,5 đến 2% hộ nghèo khi được nhà nước hỗ trợ vay vốn để phát triển kinh tế hoặc xây dựng các công trình.
Vậy là bà con nhân dân rất phấn khởi và cái đời sống là ngày càng được nâng lên.
Thế và cái hộ nghèo thì giảm rõ rệt và cái số hộ giàu, hộ khá từ cái nguồn vốn này đã bền vững phát triển.
Theo số liệu.
Từ Ủy ban nhân dân huyện Lạng Giang, địa phương này hiện đang có 10.500 đối tượng được vay vốn tín dụng chính sách.
Trong 17 năm qua, đã có hơn 25.000 lượt hộ nghèo, đối tượng chính sách được tạo điều kiện vay vốn để đầu tư sản xuất, phát triển kinh tế.
Dư nợ vốn tín dụng chính sách cho vay hiện trên địa bàn huyện khoảng 355 tỷ đồng.
Từ một huyện có tỷ lệ hộ nghèo cao của tỉnh, hiện nay tỷ lệ hộ nghèo của Lạng Giang giảm xuống chỉ còn 3,1.
Đây là một trong những tiêu chí quan trọng để Lạng Giang trở thành huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Có thể nói rằng là do cái tuyên truyền tốt, lãnh đạo chỉ đạo tốt, đặc biệt là các cái tổ chức cho vay ủy thác là các tổ chức đoàn thể rất là quan tâm sát sao đến bà con.
Cho nên là bà con có một cái trách nhiệm rất là cao trong cái việc sử dụng nguồn vốn mình sao cho nó hiệu quả.
Cái thứ hai là cái ý thức của bà con rất tốt trong cái việc là thanh toán cái nguồn vốn này.
Đến hạn thì bà con trả nợ rất là tốt.
Và đặc biệt là cái nợ có hạn hiện nay ở Lạng Giang chúng tôi chỉ có không phải.
Và có đến 17 xã trên 23 xã thị trấn là không có nợ quá hạn.
Chúng tôi chỉ còn có 6 xã là có cái nợ quá hạn với trên 200 triệu đồng nữa thôi.
Cho nên đây là một cái chỉ số rất là tích cực.
Thuộc diện hộ cận nghèo nên năm hai nghìn.
Anh Đặng Văn Ngọc ở xã Quang Tiến.

Được vay 50 triệu đồng từ nguồn vốn ngân hàng chính sách xã hội.
Cùng với số tiền vay mượn của người thân.
Anh đã xây dựng chuồng trại để thực hiện nuôi chim bồ câu.
Từ những cặp chim giống ban đầu.
Giờ đây, vợ chồng anh đã có trại chăn nuôi hơn 1.400 cặp bồ câu.
Cứ 3 ngày một phiên, mỗi tháng.
Gia đình anh xuất bán khoảng 1.000 cặp chim bổ câu thương phẩm.
Thu lãi hơn 30 triệu đồng.
Ngoài xuất bán chim bồ câu thương phẩm.
Trang trại của anh cũng trở thành địa chỉ tin cậy cung cấp chim giống cho các hộ dân trong vùng. Vợ chồng anh đang xây dựng thêm diện tích chuồng.
Tỉnh Bắc Giang đang thực hiện 14 chương trình cho vay với tổng dư nợ hơn 4.200 tỷ, trên 132.000 hộ vay vốn. Trong 5 năm qua, đã có gần 180.000 lượt hộ nghèo.
Và đối tượng chính sách khác trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Được vay vốn tín dụng chính sách xã hội.
Để phát triển sản xuất, cải thiện cuộc sống.
Giúp trên 160 hộ vượt qua ngưỡng nghèo.
Hơn 5 lao động được tạo việc làm.
Trợ giúp gần 1.600 hộ nghèo xây dựng nhà ở kiên cố.
Thoát khỏi cảnh nhà cửa tạm bợ.
Đầu tư xây dựng hàng nghìn công trình nước sạch.
Và vệ sinh môi trường ở nông thôn.
Điều rất là quan trọng là trong những năm gần đây.
Khi Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã tham gia vào thành viên.
Ban đại diện hội đồng quản trị cấp huyện.
Thì cái chất lượng tín dụng ngày càng được nâng lên.
Hiện tại thì chúng tôi cái dư nợ quá hạn ấy.
Là có 3,1 tỷ đồng, chiếm tỷ lệ rất là thấp.
Và cái tỷ lệ này được duy trì trong nhiều năm gần đây.
Và đối với người dân thì người ta cũng có cái ý thức trả nợ.
Cái trách nhiệm rất là cao.
Và thực sự cái việc mà thu gốc, thu nợ hàng tháng đã đi vào cái nề nếp.
Mặc dù cái nguồn vốn dư nợ cao.
Và cái doanh số hoạt động rất lớn, thu hồi về cho vay rất lớn.
Tuy nhiên thì nguồn vốn tại Bắc Giang.
Một số chương trình.
Vẫn còn có nhu cầu.
Hiện tại, thời điểm hiện tại chúng tôi cũng đã.
Đang thống kê rà soát lại toàn bộ cái đối tượng.
Nhu cầu vay vốn.
Thì trong đó phải kể đến cái chương trình cho vay.
Giải quyết việc làm.
Tới đây sẽ triển khai.
Cũng đang cần cái nhu cầu lớn.
Để góp phần rất là quan trọng cho việc xây dựng nông thôn mới.
Trên địa bàn toàn tỉnh.
Tại bản Pom Khuông, xã Tam Trung, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Nhiều gia đình đã sử dụng hiệu quả nguồn vốn tín dụng chính sách.
Để thoát nghèo.
Trong đó có hộ anh Sùng A Pao.
Với 7 triệu đồng vay từ nguồn vốn tín dụng chính sách.
Để đầu tư cho chăn nuôi.
Nhờ cần cù, chịu khó làm ăn.
Đến nay, anh chị đã cất được ngôi nhà mới khang trang.
Không còn phải chịu cảnh mưa rột gió lùa như trước đây nữa.
Đến năm 2007 tôi mới được nhà nước.
Ngân hàng Chính sách Xã hội cho vay 7 triệu.
Để nuôi bò, nhưng mà hai vợ chồng quyết định.
Nếu nuôi bò thì lại không đủ, vốn quá ít.
Hai vợ chồng chúng tôi lại tiếp tục để nuôi dê.
Đến năm 2010 được 3 năm.
Tôi lại thanh lý hết cả dê đi.
Rồi mới mua trâu nuôi.
Mà hai vợ chồng có cái mục tiêu.
Để muốn làm một căn nhà.
Để cho các con cháu được ở cho nó uy tín.
Nhà chị Giàng Thị Chu trước đây cũng là hộ nghèo trong bản.
Từ nguồn vốn vay chính sách.
Vợ chồng chị quyết định gây dựng mô hình chăn nuôi.
Kết hợp trồng các loại cây ngắn hạn và rau màu.
Nhờ chăm chỉ lao động, tới nay.
Gia đình chị đã có cuộc sống ổn định.
Con cái được ăn học đàng hoàng.
Gia đình anh Sùng A Pao, Giàng Thị Chu.
Chính là những ví dụ điển hình của bà con người đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong việc sử dụng hiệu quả nguồn vốn vay ưu đãi.
Trong 5 năm trở lại đây.
Với nguồn vốn của chính sách xã hội.
Đời sống của bà con đã được nâng lên rất là nhiều.
Công tác hội chúng tôi thì cũng nhờ nguồn vốn mà.
Các hộ gia đình hộ nghèo thoát nghèo.
Khoảng mỗi năm là 13% tính trên tổng số hội viên.
Đến nay đã có hơn 92 lượt hộ nghèo.
Và các đối tượng chính sách trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Được vay vốn để phát triển sản xuất.
Với tổng nguồn vốn trên 9.400 tỷ đồng.
Nhiều hộ đã biết sử dụng tốt nguồn vốn để vươn lên thoát nghèo.
Cuộc sống ngày càng đi lên.
Cũng như hai tỉnh Thanh Hóa và Bắc Giang.
Vốn tín dụng chính sách xã hội đang phát huy vai trò mạnh mẽ.
Đối với công tác xóa đói giảm nghèo. Anh sinh năm bao nhiêu?
Ở khắp các địa phương trong cả nước.
Đặc biệt là nâng cao thu nhập.
Cải thiện chất lượng cuộc sống của người dân.
Khu vực nông thôn, miền núi và biên giới.
Việc cái nguồn vốn tín dụng của Chính phủ.
Đến với các khu vực miền núi đặc biệt.
Là những cái vùng sâu, vùng xa, cái vùng dân tộc thiểu số.
Thì cái việc triển khai chúng tôi là rất là thuận lợi.
Vì ngoài cái việc thực hiện cái quy trình nghiệp vụ ngân hàng chính sách.
Thì chúng tôi còn có các tổ tiết kiệm vay vốn.
Ở tại các cái làng bản ở trong các cái vùng đấy.
Thứ hai là có sự phối hợp chặt chẽ giữa ngân hàng.
Với cấp ủy chính quyền địa phương, rồi các hội đoàn thể.
Nên là cái việc sử dụng đồng vốn của bà con rất là mang lại hiệu quả.
Đặc biệt là phục vụ cho hai cái vấn đề lớn của bà con đầu tư.
Đó là về vấn đề chăn nuôi và trồng rừng.
Bên cạnh các chương trình tín dụng chính sách xã hội.
Đầu tư cho sản xuất kinh doanh.
Tạo việc làm.
Còn có các chương trình đáp ứng nhu cầu thiết yếu của đời sống.
Như cho vay học sinh sinh viên.
Nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Xây dựng nhà ở cho hộ nghèo.
Sau 5 năm thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư về tín dụng chính sách xã hội.
Tín dụng chính sách xã hội đã và đang triển khai thực hiện hơn 20 chương trình.
Và một số chương trình dự án do các địa phương, tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Ủy thác cho Ngân hàng Chính sách Xã hội thực hiện.
Với tổng dư nợ tín dụng cho vay đạt hơn 200.000 tỷ đồng. Trong đó có hơn 160.000 tỷ đồng dư nợ đang đầu tư ở khu vực nông nghiệp nông thôn.
Với vai trò tích cực của mình.
Tín dụng chính sách xã hội đã và đang mang lại hiệu quả tích cực.
Phù hợp với chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về giảm nghèo bền vững.
Bảo đảm an sinh xã hội, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân.